Tại Trung tâm Triển lãm và Mỹ thuật thành phố Hải Phòng đã khai mạc triển lãm ảnh tư liệu nhân kỷ niệm 74 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và 29 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân.
Với hơn 200 ảnh, tư liệu và hiện vật, triển lãm giới thiệu đến người xem quá trình xây dựng và trưởng thành.
Truyền thống chiến đấu và chiến thắng của quân đội nhân dân Việt Nam trong 74 năm qua.
Gắn với truyền thống đấu tranh cách mạng vẻ vang của dân tộc, của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trải qua 74 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, Quân đội Nhân dân Việt Nam đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ giải phóng dân tộc.
Trong đó những chiến công oanh liệt, những thành tích xuất sắc của lực lượng vũ trang thành phố Hải Phòng.
Trong sự nghiệp đấu tranh, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, đã góp phần tô thắm truyền thống anh hùng vẻ vang của quân đội nhân dân Việt Nam.
Được Đảng, Nhà nước, quân đội, các cấp, các ngành ghi nhận đánh giá cao, tặng nhiều phần thưởng danh hiệu cao quý.